Sau trận mưa lớn kéo dài từ ngày 2 tháng 4 đến sáng ngày 3 tháng 4 vừa qua, hàng trăm hecta lúa đông xuân giai đoạn sắp chín của nông dân tỉnh Phú Yên đã bị ngập úng, gây thiệt hại nặng nề cho bà con nông dân.
Huyện Đông Hòa là địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất tỉnh Phú Yên.
Cơn mưa lớn kéo dài từ ngày 2 tháng 4 đến sáng ngày 3 tháng 4 vừa qua đã làm cho hơn 360 hectare lúa đông xuân đang thời kỳ cuối làm đồng của huyện bị ngập nặng.
Nguy cơ mất trắng từ 80 đến 90% diện tích và gần 90 hecta lúa chuẩn bị cho thu hoạch cũng đã bị ngã rạp, ngập trong nước, thiệt hại từ 30 đến 50% năng suất.
Nhiều chân ruộng bà con đã phải gieo xạ từ 2 đến 5 lần do mưa liên tiếp từ tháng 12 năm 2016 cho đến tháng 1 năm 2017.
Nhưng đến nay vẫn khó có thể cho thu hoạch hoặc mất trắng.
Không chỉ ở huyện Đông Hòa mà hàng trăm hecta lúa đông xuân ở thành phố Tuy Hòa và nhiều địa phương khác cũng đã bị tình trạng tương tự.
Nông dân chỉ còn cách chờ trời nắng, tận thu lúa non, gỡ gạc lại phần nào thiệt hại.
Nếu mà thời tiết không bị mưa hư rồi là coi như lúa đây người ta bà con thu hoạch đem về nhà rồi chứ không còn tình trạng đây nữa.
Theo thống kê sơ bộ của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Tính đến ngày 4 tháng 4, toàn tỉnh đã có 912 ha lúa đông xuân bị ngập nước, ảnh hưởng lớn đến năng suất và sản lượng.
Với cái tình hình để đảm bảo cho sản xuất lúa vụ đông xuân.
Thì huyện cũng đã là lấy cái phần ngân sách của huyện ra hỗ trợ trên gần.
800 triệu đồng để mua lúa giống, tức là cho cái số diện tích mà hơn 500 hecta, tức là 527 hecta.
Cái phần mà này là cái phần mà nhân dân không còn giống để sản xuất, không còn giống để gieo sạ lại sau nhiều lần ngập như thế.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo bà con nông dân chủ động bơm nước chống úng cứu lúa.
Riêng đối với các diện tích lúa chuẩn bị chín nên thu hoạch sớm để giảm thiểu thiệt hại.